Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã mang lại những thay đổi lớn cho diện mạo nông thôn tại tỉnh Lào Cai.
Sau 10 năm triển khai, đến nay, toàn tỉnh Lào Cai đã có 51 xã đạt chuẩn nông thôn mới, vượt mục tiêu và kế hoạch đã đề ra.
Hết năm 2019, toàn tỉnh Lào Cai có thêm 7 xã đạt chuẩn nông thôn mới, nâng tổng số xã hoàn thành xây dựng nông thôn mới lên 51 xã.
Chương trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới được chú trọng, từng bước hình thành, nhân rộng các mô hình liên kết kinh tế phát triển các vùng sản xuất hàng hóa.
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã góp phần tạo sự chuyển biến trong tư duy và cách thức tổ chức sản xuất của người dân.
Đời sống của người dân từ đó cũng được cải thiện, tỷ lệ hộ nghèo giảm nhanh, an sinh xã hội được bảo đảm.